Bộ Y tế cũng vừa ra văn bản hướng dẫn nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Tuy nhiên thì nhiều tỉnh, thành phố vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, tức là vùng đỏ.
Hoặc cách ly y tế vùng, tức là vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa phương có dịch ở cấp độ 3 tương đương vùng cam.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành phố vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường, giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Và giấy tờ tùy thân với người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Ngãi.
Cũng yêu cầu phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.